Cá tra Việt Nam đã có mặt trên 150 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới, với giá trị xuất khẩu hơn 2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Thế nhưng hiện cơ cấu thị trường đã có sự thay đổi khi mà giảm sản lượng ở Mỹ, EU nhưng lại tăng ở Trung Quốc, Nhật Bản và ASEAN.
Sự thay đổi này được cho là sẽ ảnh hưởng rất lớn đối với cả ngành hàng trong thời gian tới.
Theo VASEP, xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ trong năm qua giảm mạnh đến 49%, còn 282 triệu đô la Mỹ do nhu cầu nhập khẩu giảm.
Trung Quốc dù đang giữ vị trí số 1 về nhập khẩu cá tra từ Việt Nam nhưng lại là thị trường không ổn định, nhiều rủi ro.
Gần đây, thị trường này cũng khắt khe hơn về chất lượng, đòi hỏi đạt những tiêu chuẩn của các thị trường khó tính như Mỹ và EU.
Với những khó khăn trên, nhiều ý kiến cho rằng trong thời gian tới.
Bên cạnh việc tăng sức cạnh tranh xuất khẩu, thì việc thúc đẩy tiêu thụ cá tra tại thị trường nội địa đầy tiềm năng là hướng đi khả thi cho ngành hàng này.
Hiệp hội Cá tra Việt Nam cho biết, trong năm 2020, mục tiêu của ngành hàng là thị trường nội địa sẽ chiếm 10-15% trong tổng sản lượng.
Thực tế, nhiều doanh nghiệp chế biến thủy hải sản đang nỗ lực định vị thương hiệu tại thị trường nội địa.
Bằng cách phát triển những dòng sản phẩm mới có giá trị gia tăng cao, phù hợp với thị hiếu tiêu dùng mới.